Nhận tại khoa cấp cứu, tổng trạng và biểu hiện tim mạch của bệnh nhân đã bắt đầu có dấu hiệu dọa sốc, mạch tăng dần, huyết áp tụt.
Các bác sĩ nhanh chóng kích hoạt hệ thống cấp cứu khẩn, bù dịch, chống sốc, giảm đau cho bệnh nhân và giải thích cho người nhà về tiên lượng cũng như nguy cơ của phẫu thuật nối chi.
Thời gian từ lúc bệnh nhân nhập cấp cứu đến lúc phẫu thuật chỉ diễn ra trong 15 phút.
Bệnh nhân nhanh chóng được phẫu thuật cắt lọc xử lý vết thương, khâu nối vi phẫu động mạch, tĩnh mạch, cố định xương.
Sau 6 giờ, ekip phẫu thuật đã khâu nối phục hồi lại toàn bộ cẳng chân trái bị đứt rời và xử trí ổn thỏa tổn thương đùi phải.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ trực tiếp thực hiện ca phẫu thuật.